Khoảng 2 năm trở lại đây, từ khi dịch bệnh COVID-19 có chiều hướng phức tạp với những khuyến cáo về việc tăng cường tập thể dục thể thao, tăng cường sức đề kháng trước dịch bệnh.
Thì người dân cũng đã bắt đầu quan tâm nhiều hơn đến sức khỏe của bản thân mình và những người thân.
Và khi các công viên hay là các phòng tập đều được yêu cầu đóng cửa để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Thì người người nhà nhà lại tìm đến xe đạp như một bài tập thể dục hiệu quả.
Tuy nhiên, bên cạnh những lợi ích mà nó đem lại thì cũng có không ít những mặt trái đến từ ý thức của những người tập thể dục trên đường giao thông.
Sáng sớm hay mỗi buổi tối, thật không khó để bắt gặp những đoàn xe đạp tập thể dục tại các tuyến phố cổ hay khu vực Hồ Tây, Hồ Gươm của thủ đô Hà Nội.
Chậm rãi, nhẹ nhàng, thong dong và thư thái.
Một môn thể thao phù hợp với mọi lứa tuổi, vừa có thể thư giãn ngắm nhìn phố phường, vừa rèn luyện sức khỏe.
Nâng cao khả năng đề kháng với dịch bệnh.
Và vì thế, không quá khó hiểu vì sao phong trào xe đạp tại Hà Nội lại phát triển mạnh đến như vậy trong 2 năm trở lại đây.